Tối ngày 24 tháng 4, tức mùng 9 tháng 3 âm lịch, tại khu di tích lịch sử văn hóa Cố đô Hoa Lư, xã Trường Yên, huyện Hoa Lư, tỉnh Ninh Bình, đã long trọng tổ chức lễ kỷ niệm 1050 năm Nhà nước Đại Cồ Việt năm
Dự lễ có các đồng chí Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Tới dự còn có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ, các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng.
Các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam, lãnh đạo các ban, bộ, ngành, đoàn thể trung ương và các vị khách quốc tế.
Các mẹ Việt Nam anh hùng, anh hùng lực lượng vũ trang nhân dân, anh hùng lao động và đông đảo người dân, du khách thập phương.
Lễ kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt là hoạt động chính trị văn hóa quan trọng trong năm của tỉnh Ninh Bình.
Nhằm tuyên truyền đậm nét về vị trí, vai trò và giá trị lịch sử to lớn của nhà nước Đại Cồ Việt.
Nhà nước phong kiến trung ương tập quyền đầu tiên của Việt Nam trong tiến trình lịch sử đấu tranh dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Qua đó khơi dậy truyền thống yêu nước, lòng tự hào, tự tôn dân tộc, phát huy tinh thần đại đoàn kết toàn dân tộc trong sự nghiệp xây dựng bảo vệ Tổ quốc và hội nhập quốc tế.
Bước vào thời kỳ đổi mới, đặc biệt là sau khi tái lập tỉnh năm 1992, dưới ánh sáng của đường lối đổi mới do Đảng khởi xướng.
Lãnh đạo, phát huy truyền thống lịch sử và cách mạng của quê hương cố đô, Đảng bộ, quân và dân Ninh Bình đã đoàn kết, năng động, sáng tạo phấn đấu.
Vượt qua khó khăn, thách thức, giành được nhiều thành tiệu quan trọng trên tất cả mọi lĩnh vực.
Trong đó phải kể đến, kinh tế của tỉnh liên tục có những bước phát triển, cơ cấu kinh tế chuyển dịch tích cực theo hướng tăng tỷ trọng công nghiệp, dịch vụ và giảm dần nông nghiệp.
Năm 2017, tốc độ tăng trưởng kinh tế đạt 7,95%, thu ngân sách trên địa bàn đạt gần 8.800 tỷ đồng, tỉnh có 2 trên 8 huyện, thành phố về đích và hoàn thành xây dựng nông thôn mới.
Công tác quốc phòng địa phương được tăng cường, an ninh chính trị và trật tự an toàn xã hội được giữ vững, bảo đảm cuộc sống bình yên cho nhân dân và môi trường xã hội lành mạnh.
Công tác xây dựng Đảng, xây dựng hệ thống chính trị được tập trung lãnh đạo triển khai toàn diện, đồng bộ các nhiệm vụ và giải pháp, tạo sự chuyển biến tích cực.
Phát biểu tại lễ kỷ niệm, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ Trương Hòa Bình cho rằng Ninh Bình là vùng đất giàu truyền thống yêu nước, văn hóa trong suốt chiều dài dựng nước và giữ nước của dân tộc.
Luôn cần cù sáng tạo trong lao động, anh dũng quật cường trong chiến đấu, góp phần cùng cả nước lập nên những chiến công hiển hách, ghi vào lịch sử dân tộc những trang vàng trói lọi.
Phó Thủ tướng đề nghị tỉnh Ninh Bình tiếp tục nâng cao năng lực lãnh đạo và sức chiến đấu của Đảng bộ, hiệu lực hiệu quả quản lý, điều hành của chính quyền các cấp, xây dựng Đảng, hệ thống chính trị vững mạnh.
Tăng cường đoàn kết, phát huy dân chủ và sức mạnh tổng hợp, khai thác tiềm năng, lợi thế, huy động và sử dụng hiệu quả các nguồn lực, phấn đấu kinh tế đạt tốc độ tăng trưởng cao hơn mức bình quân của khu vực đồng bằng sông Hồng.
Dự lễ kỷ niệm 1050 năm nhà nước Đại Cồ Việt, các đại biểu và du khách thập phương còn được hòa mình trong không khí vui tươi, phấn khởi của chương trình nghệ thuật Rực sáng Thiên Anh Hùng ca Đại Cồ Việt và chiêm ngưỡng màn bắn pháo hoa tầm cao đặc sắc.